Nhằm giúp người nông dân nâng cao kiến thức trong việc trồng, chăm sóc, sơ chế và bảo quản vải.
Mới đây, Viện Nghiên cứu Rau quả, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức buổi hướng dẫn.
Về cách sơ chế, bảo quản vải an toàn tại xã Quý Sơn, huyện Lục Ngạn.
Đây là mô hình được Viện Nghiên cứu Rau quả triển khai trên địa bàn thôn Phúc Thành.
Và thôn Bắc Hai của xã Quý Sơn, huyện Lục Ngạn.
Mô hình này hiện có 40 hộ tham gia với tổng diện tích lên tới 50 hectare.
Ưu điểm của mô hình này là hướng dẫn người dân trồng, chăm sóc vải thiều theo chương trình Global Gap.
Phục vụ xuất khẩu. Quả vải thiều sau khi thu hoạch xong sẽ được xử lý theo phương pháp an toàn.
Tránh dập nát, không tiếp xúc với nền đất và được đóng gói tại chỗ.
Xã Quý Sơn hiện có 2.100 hectare trồng vải thiều thì có tới 1/2 diện tích trồng.
Theo phương pháp VietGAP và GlobalGAP.
Việc áp dụng mô hình trồng và chăm sóc vải đã góp phần nâng cao chất lượng quả vải thiều.
Và giúp người nông dân thuận lợi trong khâu tiêu thụ sản phẩm.